Sữa mẹ là nguồn dinh dưỡng tuyệt vời nhất của người mẹ dành cho con mình trong những năm tháng đầu đời.
Nhiều nước trên thế giới còn gọi sữa mẹ là vàng lỏng.
Thế nhưng lại có những gia đình hay em bé với những hoàn cảnh đặc biệt không có được nguồn sữa quý giá này.
Vì vậy mà có những người mẹ sẵn sàng chia sẻ vô điều kiện từng giọt sữa.
Và cũng có những bà mẹ khác, ngày ngày đi đến từng nhà, gom từng túi sữa để mang cho những hoàn cảnh thiệt thòi hơn.
Hành trình thiện nguyện ấy đã được nhóm Sữa Mẹ Cho Con duy trì suốt 2 năm nay.
Chính bản thân từng là một người mẹ không có sữa cho con bú.
Chị Phạm Thùy Linh đã phải đến nhiều nhà người quen để xin từng túi sữa mẹ về cho con mình.
Bắt đầu là từ tình thương của một người mẹ.
Sau là hy vọng có thể giúp đỡ những người mẹ cùng cảnh ngộ, những em bé ốm yếu mồ côi.
Chị Linh đã thành lập ra nhóm sữa mẹ cho con.
Mặc dù có rất nhiều khó khăn, nhưng với ý nghĩa nhân văn từ những hành động thực tế.
Đến nay, nhóm hiện có tới hơn 40 thành viên.
Và cho sữa thường xuyên cho hơn 300 mẹ.
Thứ nhất thì là mọi người nghi hoặc về những cái việc làm của tôi.
Họ không bao giờ họ nghĩ là có người nào có thể rảnh rỗi.
Cũng nuôi con nhỏ mà rảnh rỗi lại đi gom sữa của người này.
Mang cho người khác mà hoàn toàn miễn phí.
Hoặc có những người người ta nghĩ tôi là bán sữa.
Hoặc có những người thì họ không hiểu là tôi làm gì nhưng họ nghi hoặc.
Còn những người mà xin sữa thì họ luôn luôn nghĩ là.
họ không biết tôi làm gì như họ nghi hoặc
Cái mục đích gì đó.
Hoặc là họ nghi ngờ là cái sữa đấy nó có thực sự là sạch hay không.
Muốn có bé có một cái gọi là cái tình thương được từ các mẹ.
Và thứ hai là nó cũng rất thực sự rất là tốt.
Thế là tôi chỉ muốn giúp đỡ những cái trường hợp như vậy thôi.
Công việc gom sữa là hoàn toàn tự nguyện.
Dù tất cả đều đang nuôi con nhỏ.
Nhưng họ sẵn sàng bỏ công sức, chi phí.
Thậm chí không kể mưa hay nắng.
Vượt hàng chục km mỗi ngày đi thu gom sữa.
Sữa xin được sẽ được cho vào các.
Túi tiệt trùng và bảo quản cẩn thận.
Vất vả là thế nhưng chưa từng một ai kêu ca.
Không cần phải kể lể nhiều.
Chị Linh và các mẹ trong hội cứ ngày ngày.
Âm thầm lặng lẽ thực hiện công việc của mình.
Tấm chân thành có lẽ là yếu tố quan trọng nhất.
Khiến cho việc làm của chị được nhiều mẹ ủng hộ.
Mục đích của mình cho sữa thì đầu tiên cũng chỉ là.
Thừa sữa thì cho nghĩ là sẽ san sẻ cho các bạn khác thôi.
Nhưng mà sau khi tham gia vào nhóm thì thấy là.
Cái hoạt động này rất là ý nghĩa.
Ngoài việc là giúp đỡ các bé.
Thiếu sữa thì còn giúp đỡ những cái bé mà đang ốm.
Hoặc là những bé mà mồ côi không có mẹ chăm sóc.
Thế là mình thấy rất là hứng thú khi mà tham gia nhóm.
Để giúp đỡ các bé như thế.
Nguồn sữa được thu gom này sẽ được trao.
Hoàn toàn miễn phí tới người có nhu cầu.
Tuy nhiên nhóm cũng có quy định cụ thể, minh bạch.
Mỗi lần nhận sữa, phụ huynh phải mang chứng minh nhân dân.
Và giấy khai sinh của con để đối chứng.
Để sữa được đến đúng với người cần.
Tôi đã xin sữa ở đây khoảng độ.
4 đến 5 lần. Nhờ có nhóm của sữa mẹ cho con ấy.
Thành ra là con tôi mới có sữa để ăn.
Và theo như tôi thì nhóm sữa này.
Các bạn ấy làm việc rất là nhiệt tình.
Mỗi lần đến xin sữa thì các bạn cũng hay.
Chia sẻ các kinh nghiệm nuôi em bé.
Tôi rất là mong nhóm sữa mẹ cho con.
Sẽ phát triển hơn nữa trong tương lai.
Để cho các em bé mà không có đủ nguồn sữa của mẹ.
Được hưởng những giọt sữa vàng.
Quen có, lạ cũng có.
Nhưng tất cả các thành viên trong nhóm sữa mẹ cho con.
Đều chung một mục đích tươi đẹp.
Việc làm nhân văn ấy không chỉ có ý nghĩa.
Về mặt kinh tế mà còn giúp cho nhiều em bé.
Có thêm nguồn dinh dưỡng đủ đầy mỗi ngày.
Cứ 1 lít 2.